Ngày 11 tháng 12, Hội Cựu Giáo chức Tp Hcm tổ chức hội thảo đóng góp ý kiến về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Sau 6 năm thực hiện đề án đổi mới giáo dục và đào tạo, theo các đại biểu, ngành giáo dục vẫn còn những hạn chế.
Như chương trình giáo dục phổ thông hiện còn nặng, chưa được hiện đại hóa, chưa quan tâm đến giáo dục kỹ năng sống.
Đổi mới phương pháp dạy học, một số vấn đề về dạy thêm, học thêm, lạm dụng thu chưa được giải quyết triệt để.
Một số giáo viên còn vi phạm đạo đức nhà giáo. Bạo lực học đường vẫn còn diễn ra, nhất là với các nhà trẻ, nhóm trường tư thục.
Để khắc phục những hạn chế này, theo các đại biểu, cần nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên.
Mạnh dạn đưa ra khỏi ngành những giáo viên vi phạm đạo đức, thiếu trách nhiệm trong giảng dạy.
Có cơ chế chính sách phù hợp để giáo viên yên tâm giảng dạy, làm tốt vai trò người thầy là trung tâm trong giáo dục đổi mới toàn diện, căn bản và triệt để.